Hà Nội, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà và Xây dựng Tây Hồ. Khám xét nơi ở và chỗ làm việc của Nguyễn Tấn Hoàng, lực lượng công an thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến vụ án.
Trước đó vào ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tân Tú Hải, thành viên hội đồng quản trị, nguyên tổng giám đốc công ty Tây Hồ.
Đặng Quang Tuấn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Tây Hồ, Phan Việt Anh, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Tây Hồ, Chu Thị Ngọc Ngà, trưởng ban kiểm soát Công ty Tây Hồ. Những bị can này bị khởi tố bắt tạm giam vì vi phạm pháp luật trong quá trình thực hiện dự án khu đô thị mới ở huyện Quế Võ. Được biết, công ty Tây Hồ là chủ đầu tư dự án khu đô thị mới Quế Võ Bắc Ninh, được triển khai từ năm 2003, bao gồm đất xây dựng nhà ở được bố trí làm nhà biệt thự, nhà ở xã hội và nhà ở phân lô. Ngoài ra, dự án còn có đất dành cho trường học.
Trụ sở hành chính, trung tâm thương mại, văn hóa, triển lãm, đất cây xanh và đất giao thông.
Đang vận chuyển trái phép 1.200 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Nguyễn Việt Thắng.
Sinh năm 1992, trú tại tổ 4 phường Thanh Bình, thành phố Điện Biên Phủ.
Đã bị công an tỉnh Điện Biên phối hợp cùng các lực lượng khác bắt giữ.
Tối ngày 22 tháng 3 tại km số 377 + 300 quốc lộ 6, tổ công tác số 1.
phối hợp với trạm kèm
trạm kèm là tổ công tác số một đội một nghìn hai trăm sáu mươi sáu chủ trì phối hợp với trạm kèm
Trạm cảnh sát giao thông Tuần Giáo, công an huyện Tuần Giáo kiểm tra xe khách chạy tuyến Điện Biên Tuyên Quang.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Việt Thắng đang cất giấu trong ba lô một gói màu đen.
Bên trong chứa 6 gói màu xanh gồm 1.200 viên ma túy tổng hợp.
Hiện tổ công tác đã tiến hành bắt giữ đối tượng cùng tăng vật và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật. Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Dùng chính tiền của bị hại đã góp để trả cho chị này và nói là lợi nhuận. Tuy nhiên, khi thấy số tiền lãi càng ngày càng ít đi, người này muốn rút lại phần góp vốn thì Trang nhiều lần trì hoãn. Theo điều tra, từ năm 2017 đến năm 2020, Trang đã lừa đảo chiếm đoạt 3,3 tỷ đồng của bị hại. Dù bị lực lượng công an liên tục đấu tranh triệt xóa, nhưng bằng mọi cách, mọi thủ đoạn,
Tội phạm tín dụng đen vẫn hoạt động với các phương thức ngày càng tinh vi hơn.
Trước thực trạng này, lực lượng công an tỉnh Hưng Yên đã đồng loạt thực hiện kế hoạch tấn công chấn áp.
Theo đó, nhiều đường dây, ổ nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen đã bị đấu tranh, bóc gỡ, ghi nhận tại huyện Khói Châu.
Đối tượng Vương Văn Thưởng sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Phùng Hưng, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với mức lãi suất từ 5.000 đến 6.000 đồng trên 1 triệu một ngày, Thưởng đã cho nhiều người trên địa bàn vay.
Mới đầu em cho một hai người vay thì cũng thấy cũng có tính lãi suất, cũng có thu nhập, cũng thấy có lời thì về sau là em ai đến hỏi vay thì em cho vay tiếp theo.
Bạn bè nếu mà em cho vay thì bạn bè trong.
Quen biết nhau thì em không yêu cầu gì ạ. Còn em cho người khác trong thôn, trong xã vay quen biết thì em chỉ yêu cầu viết giấy nhận tiền ạ.
Rồi xong rồi yêu cầu ký vào rồi ạ. Tôi cho vay tiền thì tôi cắt luôn một tháng đầu tiên lấy lãi suất ạ. Thì tiếp theo thì đến tháng tiếp theo thì cứ thế mà đóng ạ.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Văn Tuấn và ba đồng phạm trong vụ án cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự xảy ra tại thôn Độ Xá, xã Hồng Tiến, huyện Khoái Châu.
Đặc biệt, các đối tượng này còn có hành vi quản lý và hành hung người vay là anh Nguyễn Văn Thanh, sinh năm 1989 tại xã Hồng Tiến, rồi gọi điện cho người thân để ép mang tiền đến trả chuộc người. Vô tình gặp anh Thanh này, thì em mới giữ anh ấy lại, tại vì trước đấy anh ấy nợ em 20 triệu từ hơn một năm trước rồi. Thì em mới giữ anh ấy lại, em bắt anh ấy phải trả tiền em thôi. Thì là mấy người kia thì
Thấy em xuống đến đấy thì là giữ được anh Thanh này thì mấy người kia cũng ra thôi ạ. Em chạy taxi, em lái taxi ở ngoài ngã tư Bô Thời ấy. Thì là anh em trước là anh em lái xe taxi người ta chắc người ta chơi bời, người ta cứ thiếu một dăm 70 triệu thì là người ta cứ vay em.
Thì là em cho vay không cũng không đành nên là em mới tính lãi thôi ạ.
Theo cơ quan công an, các đối tượng hoạt động tín dụng đen phương thức thủ đoạn không mới, vẫn là kiểu thủ tục nhanh gọn, vay dễ dàng, mọi hoạt động vay đều dưới hình thức tự thỏa thuận với nhau.
Tuy nhiên, tính chất của các đối tượng ngày càng manh động.
Nếu người vay không trả đúng hẹn, chúng sẵn sàng gây áp lực, bắt giữ hoặc hành hung người vay, gây mất an ninh trật tự địa bàn. Ngoài cái hành vi cho vay nặng lãi dân sự, các đối tượng tụ tập thì một nhóm đông người gây ra một số các loại tội phạm khác, thì các đối tượng tổ chức nhóm 1, 2, 3 người đến để dùng vũ lực rồi đe dọa dùng vũ lực đánh ép người vay phải trả tiền, dẫn đến tội phạm khác liên lụy như tội cưỡng đoạt tài sản, tội cướp tài sản.
Những người vay thì do không có tiền giả thì hoang mang, thì dẫn đến sẽ có những cái tội khác liên quan như trộm cắp tài sản và đánh bạc, đánh lô, đánh đề.
Thời gian qua, Công an huyện Khoái Châu đã quyết liệt đấu tranh xử lý đối với các hoạt động tín dụng đen trên địa bàn.
Chỉ trong vòng 3 tháng từ tháng 12 năm 2021 đến nay đã khởi tố 3 vụ với 5 bị can về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tuy nhiên, nếu chỉ có sự đấu tranh của lực lượng công an thì chưa đủ, mà phải cần sự vào cuộc của các cấp chính quyền và đặc biệt là người dân.
Táo trong các hoạt động tài chính, tránh sập bẫy của tín dụng đen.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang tiến hành bắt tạm giam Danh Mạnh.
Trú tại huyện Rồng Riềng về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Nạn nhân trong vụ án này là con riêng của vợ đối tượng mới 15 tuổi.
Tại cơ quan công an, Mạnh khai nhận kết hôn với mẹ cháu bé từ năm 2010 đến năm 2019.
Khi cháu bé tròn 12 tuổi thì Mạnh nhiều lần xâm hại tình dục.
Ngày 20 tháng 2, sau khi Mạnh cùng vợ và cháu bé.
Về huyện Rồng Riềng chung sống ở nhà của cha vợ.
Tại đây, Mạnh tiếp tục hiếp dâm nạn nhân và bị mẹ nạn nhân phát hiện tố cáo.
Tại cơ quan điều tra, Mạnh đã thừa nhận từ năm 2019 đến ngày 20 tháng 2 năm 2022.
Mạnh đã thực hiện hàng chục lần giao cấu và hiếp dâm con gái riêng của vợ.
Thời gian qua, mặc dù các lực lượng chức năng đã tập trung chỉ đạo xử lý nghiêm tội phạm.
Xâm hại tình dục trẻ em gái, song tình trạng này vẫn có diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Điều đáng nói, nhiều vụ xâm hại xuất phát từ tình trạng các cháu kết bạn làm quen.
Rồi hẹn hò trên mạng xã hội, phản ánh tại tỉnh Thái Bình.
Một bé gái 14 tuổi trú tại thành phố Thái Bình khi bị đau bụng được gia đình đưa đi khám.
Thì bất ngờ phát hiện cháu đang có thai 9 tháng.
Vào cuộc điều tra, Công an huyện Vũ Thư đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Khiếu Thanh Sơn.
Sinh năm 2003, trú tại huyện Vũ Thư, về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Vào khoảng cuối tháng 4 năm 2021 thì lúc đấy em còn đang đi học, quen biết Yến trên mạng xã hội Facebook.
Sau khoảng thời gian quen biết là 2 đến 3 tuần thì em với Yến có quan hệ.
Sau khoảng chỉ có gần 2 tháng thôi ạ, thì Yến chặn và chia tay em.
Lúc đấy là em cũng không biết là Yến có con.
Vụ việc này là bài học đắt giá đối với.
Các bậc phụ huynh trong việc quản lý, giáo dục con em mình.
Trên thực tế, hiện nay trẻ em gái dậy thì sớm hơn nhưng vẫn còn non nớt trong suy nghĩ, cảm tính trong hành động và rất dễ tin người.
Trong khi đó, nhiều phụ huynh vì mải mê công việc, không dành thời gian quan tâm, quản lý và hướng dẫn con em mình.
Đã dẫn đến việc các em trở thành nạn nhân bị xâm hại tình dục lúc nào gia đình cũng không hay biết.
Vì hoàn cảnh gia đình, bố mẹ thì cũng mải đi làm ăn xa.
Nói thật là tôi cũng đi làm ăn xa.
Mấy năm tôi mới về. Thì đây là cũng là cái lỗi của bố mẹ.
Tức là mải mê làm ăn kiếm tiền, kiếm đồng tiền thì về ai cũng quý.
Nhưng mà để bây giờ như thế này thì cũng khổ cho các cháu.
Nên là nói thật đây cũng là cái bài học của gia đình nhà tôi.
Theo thống kê, chỉ trong 3 tháng đầu năm 2002, trên địa bàn tỉnh Thái Bình đã xảy ra 6 vụ xâm hại tình dục trẻ em gái.
Trên phạm vi cả nước, tình trạng trẻ em gái bị xâm hại cũng có diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, trong thời gian ảnh hưởng vì dịch bệnh COVID-19, trẻ em tiếp xúc với mạng xã hội, học online càng nhiều, dẫn đến nguy cơ trẻ bị xâm hại càng cao.
Qua công tác điều tra chúng tôi thấy đặc điểm chung của các vụ việc này đấy là các đối tượng và các cháu gái thì thường quen nhau qua mạng xã hội như Facebook và Zalo.
Sau đó là quan hệ yêu đương với nhau, rồi tự nguyện quan hệ tình cảm, quan hệ tình dục với nhau.
Tuy nhiên thì có những cái vụ là các đối tượng có sử dụng các lợi ích vật chất để rủ rê đối với các cháu để quan hệ.
Được quan hệ tình dục. Nguyên nhân để xảy ra các tình trạng này là một phần do về yếu tố gia đình như không quan tâm.
Quản lý các cháu về thời gian, về quan hệ yêu đương, về sử dụng điện thoại để các cháu tự do lên mạng xã hội.
Cũng theo khuyến cáo của cơ quan công an, hành vi xâm hại trẻ em gái trên mạng còn thể hiện rất đa dạng như đánh cắp thông tin cá nhân.
Xâm hại tình dục bằng cách đe dọa, đăng hình ảnh nhạy cảm.
Cưỡng bức xem hình ảnh khiêu dâm, quấy rối qua tin nhắn, bắt trẻ gửi hình ảnh hoặc livestream nhạy cảm, hù dọa, thách thức, bêu xấu trẻ.
Từ việc nhận diện những thủ đoạn này, các ban ngành chức năng, nhà trường và đặc biệt từ mỗi gia đình cần có biện pháp bảo vệ trẻ em trước các đối tượng tội phạm.
Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan phong tỏa hiện trường, khám nghiệm, điều tra vụ cháy trên địa bàn khiến hai người tử vong.
Thông tin ban đầu.
Vào khoảng 4 giờ 15 phút sáng cùng ngày, người dân ở trung cư Carilon 5 trong hẻm đường Lũy Bán Bích, phường Hòa Thạnh, quận Tân Phú phát hiện khói lửa bùng lên từ tầng 10 nên hô hoán.
Cùng lúc đó, chuông báo cháy reo khiến những người trong trung cư hốt hoảng tháo chạy ra ngoài bằng lối thoát hiểm.
Khói lửa nhanh chóng bao trùm một căn hộ ở tầng 10, hai phụ nữ được cho là rơi từ căn hộ này xuống đất tử vong.
Nhận được thông tin, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Tân Phú nhanh chóng có mặt phối hợp với lực lượng tại chỗ tiếp cận khống chế đám cháy không để lan rộng.
Tại hiện trường, căn hộ ở tầng 10 cháy ám khói đen, các căn hộ lân cận cũng bị ảnh hưởng.
Ban đầu khu vực cháy được xác định là từ phòng 10.2 tại tầng 10 của trung cư này. Diện tích cháy ban đầu là hơn 20 m2.
Nhiều tài sản bên trong căn hộ bị theo dụi. Đến 8 giờ sáng cùng ngày, hiện trường vẫn được công an quận Tân Phú phong tỏa.
Một trường mầm non ở tầng trệt cũng được tạm đóng cửa không nhận học sinh.